Thưa quý vị và các bạn, mở rộng điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm thực hiện.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Văn Sĩ, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại điều 331 Bộ luật Hình sự.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận thụ lý xác minh tố giác của ông Huỳnh Uy Dũng và Nguyễn Phương Hằng, tố cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã đăng tải các đoạn ghi hình với nội dung xúc phạm danh dự nhân phẩm của ông Huỳnh Uy Dũng, Nguyễn Phương Hằng, xâm phạm lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam và quỹ từ thiện Hằng Hữu.
trước đó phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm tiếp nhận thụ lý xác minh tố xác của ông huỳnh uy dũng và nguyễn phương hằng tố cáo đặng thị hàn ni và trần văn sĩ đã đăng tải các đoạn ghi hình với nội dung xúc phạm danh dự nhân phẩm của ông huỳnh uy dũng nguyễn phương hằng xâm phạm lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần đại nam và quỹ tử thiện hàng hữu